Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long chiều hôm qua cho biết phía Nga đã đồng ý cung cấp cho Việt Nam.
Triệu liều vaccine Sputnik V trong năm nay. Ngoài ra, phía Nga cũng đồng ý chuyển giao công.
Nghệ để Việt Nam có thể sản xuất Sputnik V với công suất là 5 triệu liều một tháng.
Dự kiến tháng 7 này, Việt Nam bắt đầu nhận bán thành phẩm vaccine từ Nga. Bộ Y tế cho biết đã.
Đàm phán để mua 31 triệu liều vaccine Pfizer, nhận 38,9 triệu liều vaccine AstraZeneca từ COVAX.
Mua 30 triệu liều AstraZeneca thông qua công ty VNVC với nguồn vaccine vừa đàm phán.
Số lượng vaccine có từ nay đến cuối năm gần như đủ nhu cầu sử dụng trong năm hai nghìn hai mươi.